Theo số liệu ghi nhận được tại nhà máy nước Cầu Đỏ, trong những ngày đầu tháng 3 cho thấy.
Nguồn nước sông thường xuyên bị nhiễm mặn.
Độ mặn lớn nhất đạt trên 6.800 mg trên một lít nước sông, vượt đỉnh mặn 2019.
Trước tình hình trên, để bảo đảm nguồn nước phục vụ sinh hoạt thành phố.
Sẽ triển khai gấp rút xây dựng đập tạm số 2, thời gian hoàn thành trước ngày 21 tháng 3 tới.
Đập tạm số 2 dài 120 m, sau khi hoàn thành, hai tuyến đập là gần 300 m.
Khoảng 30 mét được giữ nguyên để tạo dòng chảy.
Ủy ban nhân dân thành phố giao công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng chỉ đạo các đơn vị thực hiện công trình.
Phải bảo đảm tiến độ, chất lượng công trình và phù hợp với địa chất và dòng chảy tại khu vực này.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Mùa khô năm nay, lượng nước trên các sông tại khu vực giảm mạnh so với trung bình nhiều năm.
Vì vậy nguy cơ nhiễm mặn tại cửa sông Cầu Đỏ lại càng trở nên nghiêm trọng.
Đập tạm ngăn mặn số 2 hoàn thành sẽ góp phần ngăn mặn hiệu quả.
Chủ động nguồn nước thô về nhà máy nước Cầu Đỏ, khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt khi mùa khô đang đến gần.